Vào tối ngày hôm qua, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội có báo cáo liên quan đến 2 ca dương tính với virus SARS-CoV-2 ngoài cộng đồng.
Đó là bệnh nhân nam làm ở khoa khám bệnh đa khoa tại bệnh viện 108 và vợ là dược sĩ bán thuốc tại hiệu thuốc Anh Thư, số 9 đường Thông Phong.
Phường Quốc Tử Giám, quận Đống Đa, Hà Nội.
Ngành y tế xác định có 6 F1 ngoài cộng đồng gồm 3 người nhà, hai nhân viên nhà thuốc Anh Thư và một người ở cửa hàng tạp hóa.
Ngoài ra còn có 4 người liên quan khác.
Hiện nay Ủy ban nhân dân phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai đã phong tỏa tạm thời và lấy mẫu xét nghiệm các hộ dân tại ngõ 67 Giáp Bát có khoảng 150 người.
Đồng thời, UBND phường Quốc Tử Giám, quận Đống Đa cũng đã phong tỏa hiệu thuốc Anh Thư tại số 9 phố Thông Phong.
Liên quan đến 2 ca F trên, Bệnh viện 108 đã xét nghiệm 320 trường hợp là F1 và liên quan đến bệnh nhân.
Kết quả đều âm tính.
Vào tối ngày hôm qua 22 tháng 10.
Ubnd phường Giáp Bát đã phát thông báo khẩn ra soát những người đến các địa điểm liên quan đến hai ca dương tính từ ngày 16 tháng 10 cho đến ngày 22 tháng 10.
Cụ thể là các địa chỉ cửa hàng tạp hóa số 67 đường Giáp Bát, hàng rau trước số nhà 68 và 68A đường Giáp Bát, hàng thịt số nhà 89 đường Giáp Bát.
cụ thể là các địa chỉ cửa hàng tạp hóa số sáu mươi bảy đường giáp bát hàng rau trước số nhà sáu mươi tám và sáu mươi tám a đường giáp bát